Tổ công tác của Thủ tướng đã làm việc với Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về kết quả thực hiện kết luận chỉ đạo của Chính phủ.
Tổ công tác của Thủ tướng đã truyền đạt ý kiến Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhắc nhở thành phố về nhiều vấn đề nóng như giao thông, an toàn thực phẩm hay vấn đề ô nhiễm môi trường.
Phát biểu đầu buổi làm việc, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết.
Thủ tướng đánh giá cao những nỗ lực của Thành phố Hồ Chí Minh về phát triển kinh tế xã hội, thu ngân sách tăng hơn so với cùng kỳ năm trước.
Đặc biệt là khởi nghiệp trong 9 tháng đầu năm 2016 có nhiều khởi sắc.
Tuy nhiên, Chính phủ yêu cầu Thành phố Hồ Chí Minh lưu ý những vấn đề như ngập nước, ùn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường.
Về an toàn vệ sinh thực phẩm, thành phố đã có nhiều nỗ lực nhưng vẫn cần phải làm tốt hơn nữa.
Với dân số hơn 10 triệu người thì vấn đề an toàn thực phẩm, truy xuất nguồn gốc thực phẩm, an toàn nơi chế biến, giết mổ phải được quan tâm kiểm soát chặt chẽ hơn.
Đối với công tác phòng chống tội phạm, thành phố đã thể hiện sự quan tâm quyết liệt.
Các vụ trọng án đã giải quyết kịp thời. Vấn đề mà thành phố cần tập trung giải quyết hiện nay là ô nhiễm môi trường.
Cụ thể liên quan đến rác thải nguồn nước, thành phố cần quyết liệt giải quyết rốt ráo hơn.
Vụ ô nhiễm ở bãi rác Đa Phước ở Bình Chánh, sau khi người dân phản ánh, báo chí nêu, Thủ tướng cũng đã có chỉ đạo.
Đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã cơ bản xử lý tốt về mùi hôi, song cần tính toán lại vấn đề công nghệ xử lý và phải làm tốt hơn nữa.
Ngoài ra các vấn đề của thành phố như tình trạng ngập lụt do triều cường mưa lớn vẫn còn trầm trọng.
Tình trạng kẹt xe, ùn tắc giao thông, khiếu kiện đông người, thành phố phải tích cực giải quyết, cải thiện tình hình và sớm báo cáo chính phủ.